Thưa quý vị và các bạn, ngày 9 tháng 11, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và đoàn công tác của Trung ương.
Đã về tỉnh Bình Định để kiểm tra và chỉ đạo công tác ứng phó bão số 6.
Đoàn đã đến thôn Hải Nam, xã Nhơn Hải, thành phố Quy Nhơn, nơi cơn bão số 5 đầu tháng 11 đã đi qua.
Gây vỡ đoạn đê biển, làm sập 14 nhà dân.
Tại đây, Phó Thủ tướng và đoàn công tác đã ân cần thăm hỏi, động viên và tặng quà.
Cho các hộ dân bị sập nhà do cơn bão số 5.
Phó Thủ tướng yêu cầu chính quyền địa phương rà soát nhanh tất cả các tàu thuyền chưa di chuyển đến nơi an toàn.
Phải khẩn trương neo đậu chẳng chống trong khu neo đậu an toàn.
Không để xảy ra tình trạng va đập trôi neo như cơn bão số 5 vừa qua.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người dân, không để một người dân nào ở lại trên lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Trong đất liền cũng phải khẩn trương sơ tán người dân ra khỏi các nơi nguy hiểm. Trong đất liền thì phải sơ tán người dân khỏi những nơi nguy hiểm. Những cái ngôi nhà mà không đủ an toàn là phải sơ tán. Rồi những khu mà ngập nước, mà khu dễ sạt lở đất thì đều phải sơ tán. Vấn đề nữa thì phải đảm bảo an toàn cho các công trình, tập trung quyết liệt trong đêm nay, ngày mai để khi cơn bão vào là chúng ta chủ động, không để bị động bất ngờ mà gây ra.
Tình trạng thiệt hại, đặc biệt là phải bảo vệ cái tính mạng của người dân là số 1. Tại cảng Quy Nhơn, Phó Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo cảng và lãnh đạo địa phương.
Cần sớm có giải pháp bảo vệ tàu thuyền và các cơ sở sản xuất, dịch vụ, công trình trên biển.
Thông tin từ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Định cho biết.
Hiện đơn vị đã huy động toàn bộ lực lượng gồm 3.750 đồng chí ứng trực tại 5 điểm sung yếu trên suốt chiều dài của địa phương.

Ý nghĩa này cũng là động lực thúc đẩy mỗi người bác sĩ trẻ không chỉ làm tốt nhiệm vụ chuyên môn, trau dồi y đức mà cần có nhiều hoạt động thiện nguyện, giúp đỡ người nghèo vùng sâu vùng cao. Nhằm bảo đảm an sinh xã hội, những năm qua, huyện miền núi Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh đã hỗ trợ chăm sóc sức khỏe nhân dân, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số.
Sự cố gắng của chính quyền huyện Bình Liêu trong công tác y tế đã giúp người dân tộc thiểu số có được cuộc sống bảo đảm, sức khỏe được cải thiện hơn.
Huyện miền núi Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh hiện có tới 96% đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Nhằm không ngừng nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho nhân dân trên địa bàn.
Trung tâm Y tế huyện Bình Liêu đã nỗ lực đổi mới, cải tiến lề lối làm việc, cải cách thủ tục hành chính, nâng cao chất lượng dịch vụ y tế, đáp ứng yêu cầu chăm sóc bảo vệ sức khỏe cho nhân dân.
Trung tâm hiện đã triển khai được nhiều kỹ thuật mà trước đây chưa thực hiện được như phẫu thuật nội soi viêm ruột thừa, chụp cắt lớp, nội soi tai mũi họng, phẫu thuật kết hợp xương.

Hiện tỉnh Quảng Ninh có trên 162.500 người dân tộc thiểu số sinh sống, chiếm 12,31% dân số toàn tỉnh. Đồng bào dân tộc thiểu số cư trú tập trung theo cộng đồng thôn bản tại 113 trên 186 xã phường thị trấn trong toàn tỉnh, trong đó có 208 thôn bản đặc biệt khó khăn.
Công tác khám chữa bệnh ở các trung tâm y tế, trạm y tế vùng đồng bào dân tộc thiểu số đã phát huy được hiệu quả, giúp người dân được chăm sóc sức khỏe ngay tại địa phương.
Ngày 9 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra Liên hoan tuổi trẻ sáng tạo lần thứ 10 và Ngày sinh viên sáng tạo năm 2019 do Thành đoàn và Hội sinh viên thành phố Hồ Chí Minh tổ chức với sự tham gia của 30 gian hàng thuộc 49 đơn vị.
Liên hoan Tuổi trẻ sáng tạo là ngày hội để tuổi trẻ Thành phố Hồ Chí Minh giới thiệu đến đông đảo nhân dân, thanh thiếu niên về những mô hình ý thức sáng tạo của các cá nhân tập thể tiêu biểu, đóng góp trên các lĩnh vực nghiên cứu khoa học, sáng tạo trong quá trình học tập và lao động của mình.
Từ sân chơi này, các bạn trẻ cũng được giao lưu, trao đổi và tiếp cận nhiều kiến thức quan trọng về học thuật, nghiên cứu, sáng tạo ngày một phát triển mạnh hơn.
Lần đầu tiên khi em đến đây thì em rất là bỡ ngỡ và không biết mình phải nên đối diện với mọi người như thế nào.
Tại vì khi đứng trước sân khấu thì em rất là sợ hãi, hồi hộp, bởi vì mình không, khi mình lên rồi em không biết em nói gì hết.
Nhưng mà sau lần đó thì em đã rút ra kinh nghiệm, em bắt đầu vững hơn khi mà đứng trên đó và thuyết trình cho mọi người nghe là.
Con robot của chúng em có thể nhặt được rác.
Trong khuôn khổ liên hoan còn diễn ra vòng chung kết các cuộc thi thiết kế, chế tạo ứng dụng thi tay nghề dành cho thanh niên công nhân.
Sáng tạo giao thông xanh năm 2019.
Bên cạnh đó cũng có nhiều hoạt động tăng cường tính giao lưu học hỏi, giúp khách tham quan trải nghiệm các ứng dụng và công nghệ mới.
Thưa quý vị, nhằm giới thiệu cung cấp thông tin về hiện trạng môi trường và công tác quản lý nhà nước về sử dụng hợp lý.
Tài nguyên, bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tổ chức hội nghị tập huấn công tác phối hợp thực hiện nhiệm vụ bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Các tỉnh miền Trung năm 2019 cho cán bộ mặt trận ở các tỉnh, thành phố miền Trung tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Trong những năm qua, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chỉ đạo triển khai xây dựng.
Nhiều mô hình điểm khu dân cư bảo vệ môi trường ở các tỉnh thành phố trong cả nước.
Từ những mô hình điểm đã nhân rộng nhiều phong trào, nhiều cuộc vận động thiết thực về bảo vệ môi trường.
Ở các địa phương đã đem lại hiệu quả tích cực.
Chúng tôi đã thành công nhiều cái mô hình như ví dụ mô hình các cái đoạn đường tự quản.
Tức là vô cho các đoàn thể phụ trách từng tuyến đường có cái kế hoạch dọn vệ sinh, thu gom rác thải sạch.
Cho nên là trên địa bàn xã An Hải thì có hơn 3 km đã thường xuyên được dọn và luôn sạch sẽ thoáng.
Đảm bảo cho khách tham quan du lịch.
Chúng tôi cũng đã vận động được 100% hộ gia đình thực hiện cái đề án thu gom rác thải.
Và 100% hộ gia đình sử dụng nguồn nước hợp vệ.

Các đại biểu đã được phổ biến nội dung chính sách pháp luật của nhà nước về bảo vệ môi trường biển và hải đảo.
Giới thiệu về hiện trạng và công tác quản lý nhà nước về sử dụng hợp lý tài nguyên.
Bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu, công tác truyền thông.
Nâng cao nhận thức cộng đồng về bảo vệ môi trường.
Chung tay hành động giải quyết bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đồng thời chia sẻ thêm những kinh nghiệm và cách làm sáng tạo trong xây dựng mô hình điểm.
Bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu ở khu dân cư. Trong thời gian vừa qua thì Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp và trong tỉnh Quảng Bình đã nhận thức rất sâu sắc từ cái.
Tuyên truyền sâu rộng trong nhân dân bằng nhiều hình thức đa dạng phong phú, từ đó để làm cái chuyển biến về cái nhận thức của cộng đồng dân cư và toàn dân ý thức cái trách nhiệm trong cái việc tham gia chung tay bảo vệ môi trường của mình sống cũng như môi trường của cộng đồng dân cư. Trong thời gian tới, để thực hiện nhiệm vụ bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Các địa phương cần tiếp tục xây dựng mới và nhân rộng các mô hình điển hình của cộng đồng dân cư.
Các tổ chức tôn giáo tham gia bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Nước biển dâng, thực hiện nếp sống văn minh, vệ sinh môi trường ở trên địa bàn khu dân cư.
Trong phần tin quốc tế, Iran.

Tổ chức Năng lượng Nguyên tử Iran thông báo Tehran từ chối đưa cơ sở Fordow thành một trung tâm nghiên cứu hạt nhân quốc tế theo cam kết trong thỏa thuận hạt nhân ký năm 2015.
Tổ chức Năng lượng Nguyên tử Iran cũng cho biết tới đây công suất của nhà máy Fordow sẽ được tăng lên.
Gần với mức trước thỏa thuận hạt nhân năm.
2015. Ngày 6 tháng 11 vừa qua, Iran đã bắt đầu bơm khí urani vào các lò ly tâm.
Nghĩa là bắt đầu giai đoạn thứ tư của kế hoạch thu hẹp cam kết của nước này đối với thỏa thuận hạt nhân.
Sau khi Mỹ đơn phương rút khỏi thỏa thuận và tái áp đặt trừng phạt Tehran.
Theo thỏa thuận, Iran nhất trí đưa cơ sở Fordow thành một trung tâm hạt nhân vật lý và công nghệ.
Còn 1.044 máy ly tâm tại đây sẽ được sử dụng vì các mục đích khác.
Chứ không phải làm giàu urani, như sản xuất các dạng nguyên tử đồng vị không phóng xạ với nhiều mục đích dân sự.
Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA vừa công bố phiên bản ban đầu của chiếc máy bay hoàn toàn chạy bằng điện đầu tiên trên thế giới.
Mang tên X57 Maxwell.
Được phát triển từ năm 2015 theo thiết kế của mẫu máy bay cánh quạt hai động cơ Tecnam của Italia.
X57 đã ra mắt công chúng sau khi được gắn hai động cơ điện lớn nhất trong tổng số.
14 động cơ đẩy của máy bay chạy bằng pin lithium ion được thiết kế đặc biệt.
NASA cũng giới thiệu một mô hình giả lập giúp các kỹ sư và phi công cảm nhận cảm giác khi điều khiển phiên bản hoàn chỉnh của máy bay X-57.
Ngay cả khi nó vẫn đang được phát triển.
Tuy nhiên, X-57 cần ít nhất một năm nữa để thực hiện các chuyến bay thử nghiệm đầu tiên trên bầu trời.
Thách thức lớn nhất hiện nay là cải thiện công nghệ pin để tích trữ thêm năng lượng, mở rộng phạm vi bay cũng như khả năng sạc nhanh hơn.
Với mong muốn đổi đời cho cuộc sống nghèo khó, nhiều người dân tại khu vực châu Phi đã lựa chọn con đường di cư sang các quốc gia vùng vịnh.
Tuy nhiên, họ đã trở thành miếng mồi cho những kẻ buôn người.
Thậm chí, nhiều người di cư ở Ethiopia đã bị lừa bán sang Yemen để phục vụ cho những cuộc chiến tranh đẫm máu.
Kể từ khi có con, gia đình anh Pha Sin rơi vào cảnh nghèo khó để cứu sống gia đình.
Anh Fasin quyết định rời khỏi nhà và vượt biên qua vùng Biển Đỏ đến miền đất hứa Ả Rập Xê Út.
Với giấc mơ đổi đời.
Thế nhưng kể từ khi gia đình nhận được cuộc gọi cuối cùng của anh ở Yemen.
Anh đã bặt vô âm tín suốt 2 năm qua.
Làm thế nào mà một người luôn gọi cho gia đình mỗi ngày như anh ấy lại mất tích như vậy?
Nếu còn sống, anh ấy sẽ gọi cho chúng tôi.
Nhiều người nói rằng có thể anh ấy đã chết.
Nhưng chúng tôi không muốn tin vào điều đó.
Tôi muốn thấy anh ấy còn sống, muốn được chăm sóc anh ấy nếu anh ấy bị bệnh.
Hoặc ít nhất cũng để chúng tôi được chôn cất cho anh ấy.
Và có thể nói cho con tôi biết điều gì đã xảy ra với bố nó.
Nếu Fasin còn sống, vậy anh ấy đang ở đâu?
Có quá nhiều câu hỏi không có câu trả lời.
Đây là nơi mà gia đình anh Fasin nhận được cuộc gọi cuối cùng của anh ở Yemen, thủ đô Sana.
Có lẽ những người di cư như anh Fasin đã bị cuốn vào cuộc chiến đẫm máu đang xảy ra ở Yemen.
Không ai rõ liệu có bao nhiêu người di cư đã phải bỏ mạng.
Nhưng theo thống kê của Liên Hợp Quốc, có ít nhất 2.500 người di cư Ethiopia đã mất tích chỉ riêng trong năm nay.
Điều này cho chúng ta thấy được hai điều. Đầu tiên là sự tuyệt vọng tột cùng buộc người ta phải đi di cư.
how persuasive the people smugglers and human traffickers are in convincing them that this might be a good time to make the Thứ hai là nó cho chúng ta thấy được những kẻ buôn người đã xảo trá thế nào khi thuyết phục được những người di cư nghèo khổ thực hiện hành trình đến Ả Rập Xê Út nhưng phải đi qua Yemen.
Dù là Yemen hay Libya thì những cuộc xung đột lại là cơ hội thúc đẩy nạn buôn người trái phép.
Những kẻ xấu sẽ trao những lời hứa sáo rỗng với người di cư nghèo khổ để họ tin tưởng và bán họ với cái giá không hề rẻ.
Theo ước tính của Liên Hợp Quốc, nạn buôn người trái phép có giá trị lên đến 150 tỷ đô la Mỹ một năm, một cái giá quá đắt cho một chuyến đi đổi đời.
Tại Ấn Độ, quốc gia này đang chìm trong khói bụi dày đặc suốt nhiều ngày qua.
Số liệu ghi nhận cho thấy chỉ số chất lượng không khí tại một số nơi của thành phố đã vượt quá ngưỡng 800, trong khi chỉ từ trên 300 đến 500 đã là mức báo động tím, mức độ có thể gây nguy hại đến sức khỏe.
Mới đầu buổi sáng, nhưng một màn khói bụi xám đục đã bao phủ không khí tại New Delhi và cứ thế dày đặc lên trong ngày. Đây là tình trạng kéo dài suốt nhiều ngày qua tại thành phố có 20 triệu dân của Ấn Độ.
It is very suffocating to breathe in this air, in Delhi's air, and I don't see. Ô nhiễm đã đạt mức không thể chịu nổi, thật đáng sợ, chúng tôi không thể nhìn thấy gì trước mắt mình. Những ngày này thật ngột ngạt, tôi cảm thấy những biện pháp của chính phủ đang làm không có hiệu quả. 2 दिन से तो फिर दोबारा काफ़ी बढ़ गया है। 2 दिन पहले तो ठीक था, लेकिन आज फिर काफ़ी ज़्यादा है।
Nhà chức trách New Delhi đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng.
Và đưa ra các biện pháp ứng phó. Các trường học tạm thời đóng cửa, các công trình xây dựng tạm ngừng hoạt động. 5 triệu chiếc khẩu trang được phân phát để hỗ trợ cho người dân đối phó với ô nhiễm không khí.
Biện pháp biển số chẵn lẻ được áp dụng trong vòng 2 tuần nhằm giảm 1,2 triệu phương tiện lưu thông mỗi ngày. Tuy nhiên, các biện pháp này được đánh giá là chỉ mang tính chất tạm thời trong giai đoạn cao điểm vào tháng 10, tháng 11, bởi thời gian còn lại trong năm, chất lượng không khí ở New Delhi vẫn luôn ở mức xấu.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.